Ủy ban Nhân dân tỉnh Điện Biên đã tổ chức hội nghị sơ kết thực hiện giao đất, giao rừng và cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất lâm nghiệp giai đoạn 2013-2015, triển khai kế hoạch giao đất, giao rừng, cấp chứng nhận quyền sử dụng đất lâm nghiệp giai đoạn 2019-2023 trên địa bàn tỉnh.
Giai đoạn 2013-2015, toàn tỉnh Điện Biên đã giao đất, giao rừng và cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho 4.639 tổ chức, cộng đồng dân cư, hộ gia đình, cá nhân với tổng diện tích hơn 328.000 ha, đạt 54,5% so với diện tích đất lâm nghiệp hiện có.
Cơ bản đã hoàn thành cấp giấy chứng nhận cho các tổ chức và cộng đồng dân cư, hộ gia đình cá nhân, trong đó đất có rừng cấp cho cộng đồng dân cư và hộ gia đình cá nhân đạt 96.
Tại hội nghị.
Các đại biểu đã tập trung thảo luận, tìm giải pháp để giải quyết những tồn tại hạn chế, trong đó tập trung vào việc rà soát giao diện tích đất lâm nghiệp có rừng mà giai đoạn trước chưa giao được để tiếp tục giao và hoàn thiện sổ địa chính, tập trung chỉ đạo để công bố quy hoạch ba loại rừng gắn với bàn giao ngoài thực địa.